hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào tất cả các bạn
Gian đi bộ Hoàn Kiếm và khu vực phụ cận đã tạo ra sự sống động trong hoạt động đô thị. Trong 3 ngày đầu mở lại, không gian đi bộ đã đón trên 40.000 lượt người. Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm thông tin kết quả hoạt động 3 ngày đầu mở lại không gian đi bộ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm. Theo đó, hoạt động của các tuyến phố đi bộ 3 ngày đầu mở lại sau thời gian dài ngừng hoạt động do dịch bệnh COVID-19 tương đối đông khách, đặc biệt đối với không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và khu vực phụ cận đã tạo ra sự sống động.
Trong hoạt động đô thị. Các điểm di tích tiếp tục mở cửa đón khách, đáp ứng nhu cầu của người dân và du khách trong 3 ngày đầu mở lại không gian đi bộ, đã đón trên 40.000 lượt người.
Phương án phòng chống dịch tại các chốt và trong khu vực tổ chức không gian đi bộ trên địa bàn quận thực hiện nghiêm túc, đặc biệt là khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Tại các chốt ra vào không gian đi bộ, các đơn vị đã thực hiện đúng tinh thần chỉ đạo, chuẩn bị đầy đủ các khẩu hiệu 5K, máy đo thân nhiệt và dung dịch khử khuẩn tự động.
Đặt standee mã QR kiểm soát người tham gia vào tuyến phố, bố trí lực lượng y tế đảm bảo quân số tại các trạm y tế phường để xử lý và hướng dẫn kịp thời các trường hợp có biểu hiện ho sốt.
Cũng trong 3 ngày đầu mở lại hoạt động không gian đi bộ trên địa bàn, lực lượng chức năng đã xử lý 39 trường hợp, 2 trường hợp không đeo khẩu trang, 10 trường hợp trông giữ xe tự phát, 4 trường hợp đỗ xe sai quy định, 2 trường hợp kinh doanh lấn vỉa hè và 21 trường hợp bán hàng rong.
Với tổng số tiền phạt là gần 40 triệu đồng, tạm giữ 15 xe ô tô điện trẻ em đưa vào không gian đi bộ sai quy định.
Hà Nội đang dần lấy lại nhịp sống thường nhật sau những ngày chật vật đối phó với dịch bệnh.
Hy vọng diễn biến dịch COVID-19 tại thủ đô sẽ có thêm nhiều chuyển biến tích cực hơn nữa trong thời gian tới đây.